Ngày hôm nay 21 tháng 10, Quốc hội sẽ tiếp tục ngày làm việc thứ hai, thảo luận tại hội trường về dự án luật cư trú sửa đổi và dự án luật biên phòng Việt Nam.
Theo dự kiến, buổi sáng Quốc hội sẽ nghe Ủy ban Pháp luật của Quốc hội trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật cư trú sửa đổi.
Sau đó, đại biểu tại các điểm cầu sẽ thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật cư trú sửa đổi.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo sẽ tham gia làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật biên phòng Việt Nam.
Sau đó các đại biểu sẽ thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật biên phòng Việt Nam.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo, cùng tham gia làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.